Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố các biện pháp mà Nga ứng phó với những mối đe dọa trong lĩnh vực kinh tế do các nước phương Tây gây ra là hiệu quả.
Tổng thống Putin thừa nhận các ngành công nghiệp của Nga không thể tránh khỏi việc đối mặt với nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, ông Putin cho rằng họ đã ứng phó với các mối đe dọa trong lĩnh vực kinh tế một cách hiệu quả.
Điều này đã gây bất ngờ cho nhiều nước đã liên tục gây ra những khó khăn cho Nga.
Theo Tổng thống Nga, kết quả là hệ thống tài chính, tất cả các ngành sản xuất và dịch vụ đều hoạt động trơn tru và không bị gián đoạn.
Ông nhấn mạnh, điều đó cho thấy Nga không chỉ đối phó với mọi cú sốc, vượt qua giai đoạn khó khăn nhất.
Mà còn kỳ vọng vào sự tăng trưởng kinh tế khi xét đến mọi chỉ số trong năm nay.
Kinh tế Nga trong năm 2022 không tăng trưởng âm đến mức hai con số như những dự báo ban đầu.
Nhưng các nhà phân tích nhận định sẽ giảm 2% trong năm 2023 sau khi ước giảm 2,5.